Biển báo công trình nguy hiểm vừa được một cơ quan nào đó gắn để cảnh báo đến người dân. Này hôm nay tôi mới nhìn thấy, chứ còn hôm qua mới chưa thấy. Hôm qua chưa thấy cái này. Thế thì hôm nay có lẽ là cái này có lẽ không biết là ở. Nhưng nhiều người dân sống đối diện cũng không hề hay biết.
Có thể đây cũng là bước khởi động của chính quyền địa phương trong việc giải quyết vụ việc này.
Mong rằng có sự đồng thuận của hộ dân tại số nhà 181 và chính quyền để bà con ngõ Quan Thổ nói chung và các nhà liền kề nói riêng bớt đi nỗi lo ngày đêm.